Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kịp thời phát hiện sớm, giúp cách ly khoanh vùng ổ dịch kịp thời.
Ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Huyện đảo Cát Hải, thành phố Hải Phòng đã thành lập 58 tổ công tác.
Chốt kiểm soát y tế tại các thôn, tổ dân phố.
Đồng thời kiểm tra y tế và kê khai y tế toàn dân trên địa bàn.
Các tổ công tác kiểm soát dịch tại thôn tổ dân phố đã chia thành từng nhóm.
Chốt trực 24 trên 24 giờ và đến từng hộ gia đình để yêu cầu kê khai y tế.
Đối với từng người dân thường trú tạm trú trên địa bàn.
Toàn huyện đã kê khai y tế 29.340 trên 31.509 người, đạt 93%.
Ngoài ra, các tổ công tác cũng đã thực hiện kê khai y tế, đo thân nhiệt.
Cho 3.539 công nhân đang lao động tại các dự án thi công trên địa bàn huyện.
Qua việc kê khai và kiểm tra y tế toàn dân đã kịp thời phát hiện.
Một số công nhân từ các vùng có dịch đến địa bàn hoặc về thăm nhà.
Từ địa bàn có dịch rồi trở lại Cát Bà làm việc.
Huyện đã yêu cầu cách ly y tế theo quy định, đồng thời sẽ giám sát.
Và theo dõi diễn biến sức khỏe của các trường hợp cách ly để chủ động phòng chống dịch bệnh.